Đã tổ chức hai chuyến bay đưa gần 600 người Việt Nam cùng gia đình sơ tán từ Ukraine sang Ba Lan và Romania về nước an toàn.
Đây cũng là hai chuyến bay đầu tiên được triển khai do tập đoàn Sun Group tài trợ kinh phí và phối hợp với Vietnam Airlines.
Theo hợp đồng ký vào ngày mười tháng 3 sau khi được chính phủ đồng ý.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan và Rumani đã phối hợp với các hội đoàn người Việt tổ chức đưa bà con ra sân bay.
Cử cán bộ hỗ trợ các thủ tục cần thiết và làm việc chặt chẽ với chính quyền sở tại.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con lên đường trở về nước an toàn.
Tính đến 16 giờ ngày hôm qua, thì các cơ quan đại diện Việt Nam đã đón hơn 4.500 người sơ tán từ Ukraine sang các nước lân cận.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà.
Nẵng cho biết vừa bắt giữ đối tượng Đặng Đức Trọng, 29 tuổi, trú tại thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc mua bán que test xét nghiệm COVID-19 trên mạng xã hội.
Cụ thể, từ đầu tháng 2, thông qua một tài khoản Facebook ảo có tên là Chuyên hàng Trung Quốc.
Một nữ nạn nhân trú tại phường Thanh Khê Tây đã liên lạc và chuyển tiền để mua được que xét nghiệm covid mười chín giá rẻ.
Khi chuyển tiền thành công, đối tượng cắt đứt mọi liên lạc với bị hại.
Qua xác lập chuyên án.
Công an quận Thanh Khê gặp nhiều khó khăn để xác định được danh tính của thủ phạm.
Vì mọi hoạt động giao dịch đều diễn ra trên mạng internet.
Cho đến ngày 12 tháng 3, các trinh sát xác định và triệu tập Đặng Đức Trọng để làm việc.
Qua đấu tranh, Trọng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Do nợ nần và thiếu tiền tiêu xài, Trọng đã lập tài khoản Facebook ảo đăng thông tin giả mạo.
Về việc bán que test covid mười chín giá rẻ nhưng thực chất là để chiếm đoạt tài sản.
Cũng với thủ đoạn như trên, Trọng đã lừa một thanh niên tại Hà Nội với số tiền hơn 100 triệu đồng.
Để có tiền tiêu xài, Chiến và Thạch đã lên mạng xã hội đặt làm giả giấy chứng minh nhân dân.
Giấy chứng nhận đăng ký xe mô tô rồi đi cầm cố ở cửa hàng cầm đồ rồi chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ được đối tượng Huỳnh Văn Chiến.
tuổi, quê ở tỉnh Trà Vinh, Phạm Nguyễn Đại Thạch, 26 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến Lưu 29 tuổi và Lang Văn Thắng 24 tuổi cùng quê ở Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do không có nghề nghiệp ổn định và để có tiền tiêu xài.
Chiến và Thạch đã lên mạng xã hội tìm mua một xe mô tô không có giấy tờ với giá 8 triệu đồng.
Sau đó lên mạng đặt làm giả 20 giấy chứng minh nhân dân, 20 chứng nhận đăng ký xe mô tô.
Và tất cả đều mang tên Trần Duy Thanh.
Và có hình ảnh của Chiến dán trên giấy chứng minh nhân dân.
Tiếp đó các đối tượng điều khiển xe mô tô đi đến các cửa hàng cầm đồ trên địa bàn thành phố Thuận An.
Để cầm cố các giấy tờ giả nói trên với giá từ 500.000 đồng cho đến 3 triệu đồng.
Và tính trong ngày chín tháng 3, nhóm đối tượng của Chiến đã cầm cố và chiếm đoạt được số tiền 12 triệu 700 nghìn đồng.
Và cùng nhau tiêu xài.
Mâu thuẫn sau va chạm giao thông.
Hai nhóm thanh niên đã gây ra vụ hỗn chiến.
Khiến 4 người nhập viện cấp cứu.
Công an thành phố Thuận An tỉnh Bình Dương đã tạm giữ được 5 đối tượng là Bồ Minh Trung, Phan Long Hồ, Cao Vĩnh Kỳ, Võ Minh Bằng.
Cùng với một đối tượng khác để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra vào tối ngày bảy tháng 3, Nguyễn Bình Dương điều khiển xe máy lưu thông trong khu dân cư Việt Sinh.
phường Thuận Giao thì đã xảy ra va chạm giao thông với xe máy do Trung và Bằng đang đi.
Trong lúc cãi nhau, Bằng đã dùng tay đánh vào mũ bảo hiểm của Dương.
Rồi cùng Trung bỏ đi.
Dương bực tức rủ Ngô Viết Hòa 18 tuổi quê ở Đắk Lắk đi tìm Trung và Bằng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi thấy Trung và Bằng thì Dương và Hòa bước vào nói chuyện.
Sau đó cả hai nhóm lao vào hỗn chiến khiến Trung, Bằng, Hòa và Dương bị thương tích.
Trong đó Hòa bị Kỳ dùng dao chém vào lưng phải đi cấp cứu.
Thưa quý vị, với việc áp dụng các phương thức mới trong công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo an.
Ninh trật tự an toàn giao thông trên các tuyến phố của thủ đô.
Trong những ngày vừa qua, lực lượng chức năng của Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện.
Các trường hợp các thanh thiếu niên có biểu hiện lạng lách, đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Trên một số tuyến phố và đặc biệt những vi phạm này thường xuất hiện vào dịp cuối tuần.
22 giờ tại tuyến đường Đại Cồ Việt, phố Huế, thành phố Hà Nội.
Phát hiện thấy nhóm thanh niên có biểu hiện lạng lách đánh võng, tổ công tác 141.
Ngay lập tức dừng phương tiện để kiểm tra hành chính.
Kết quả kiểm tra tại chỗ cho thấy cả hai thanh niên đều không đội mũ bảo hiểm.
Không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan khi điều khiển phương tiện.
Ngay lập tức, tổ công tác tiến hành đưa về trụ sở công an phường gần nhất để xử lý theo quy định.
Còn đây là một trường hợp vi phạm khác, với lý do mới đi sinh nhật về.
Thanh niên này đã đèo ba và cũng không đội mũ bảo hiểm.
Thậm chí có không ít trường hợp còn chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Đây là một trong những vi phạm chính đã được xử lý khá nhiều trong thời gian gần đây.
Theo các cơ quan chức năng, thực hiện theo kế hoạch mới nhất.
Công an thành phố Hà Nội về tập trung kiểm tra xử lý các đối tượng điều khiển xe mô tô lạng lách.
Đánh võng, chở người sai quy định.
Đây được coi là một trong những hành vi.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy hiểm đối với người tham gia giao thông trên đường.
Đáng chú ý, chính từ các hành vi như vậy.
Các đối tượng đã hình thành các ổ nhóm đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Do vậy, trong những ngày vừa qua, đặc biệt là ngày cuối tuần,
Các lực lượng chức năng liên tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý những vi phạm ngay từ đầu, tránh để hình thành nhóm đối tượng phức tạp.
Chúng tôi đã xử lý ngay từ những tụ điểm 3, 4, 5 xe tụ tập.
Ở dưới lòng đường rồi ngã tư, các ngã tư để đua xe là.
Chúng tôi đã đi và vào kiểm tra thực tế và đưa thẳng vào phường.
Để đưa vào các phường sở tại để xử lý triệt để và bắt cam kết ngay từ ngày đầu luôn.
Thống kê từ cơ quan chức năng, chỉ sau 4 ngày triển khai.
Các lực lượng chức năng đã xử lý hàng trăm trường hợp.
Trong đó chủ yếu là thanh thiếu niên còn chưa nhận thức đầy đủ về pháp luật.
Thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình.
Đặc biệt, trong quá trình làm nhiệm vụ.
Có không ít đối tượng bất.
Chấp nguy hiểm bỏ chạy.
Do vậy, để đảm bảo an toàn.
Các lực lượng chức năng sẽ áp dụng các biện pháp khác nhau.
Tất cả số đối tượng mà tham gia bỏ chạy.
Thì chúng tôi tất cả có camera bút và máy điện thoại thông minh ghi hình.
Để về làm công tác điều tra xác minh xử lý.
Để sau này chúng tôi xử lý theo trích xuất từ camera và máy ghi hình của cán bộ mang theo.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Các tổ công tác phòng chống đua xe trái phép.
Sẽ tiếp tục được duy trì cao điểm trong những ngày tới.
Đồng thời trong quá trình tuần tra, bí mật hóa trang.
Các tổ công tác luôn phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra công khai.
Để kịp thời xử lý nhiều trường hợp.
Do cần tiền tiêu xài, một đối tượng trú tại quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng đã mua ma túy thuốc lắc để bán lại với mục đích kiếm lời.
Hành vi này đã nhanh chóng bị các trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an quận Sơn Trà kịp thời bắt giữ.
Trước đó, công an quận Sơn Trà đã phát hiện đôi nam nữ đang tham gia giao thông.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Thì phát hiện trên xe đối tượng có nhiều viên nén màu xanh.
Nghi là ma túy tổng hợp dạng lắc.
Cả hai bị đưa về công an phường để làm rõ.
Tại cơ quan công an, nam thanh niên khai nhận tên là Trần Văn Tín.
Trú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Tín khai nhận những viên nén là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Mới mua trước đó của một đối tượng với giá hơn 10 triệu đồng.
Để bán lại kiếm lời.
Với tội phạm ma túy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tại nhiều địa phương luôn xung kích trên mặt trận đấu tranh.
Với tội phạm ma túy đầy cam go thử thách.
Dù nhiều cán bộ đã bị thương, bị phơi nhiễm HIV.
Thậm chí là hy sinh khi tuổi đời còn trẻ.
Nhưng vẫn không ngăn được những bản lĩnh, sự mưu trí.
Lòng dũng cảm và tinh thần đấu tranh quyết.
Với loại tội phạm này.
Ngay sau đây mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ.
Của các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa.
Để phần nào hiểu được những quyết tâm của các anh.
Trên mặt trận đẩy lùi cái chết trắng.
Cuối năm Tân Sửu tại thành phố Nha Trang xuất hiện.
Một nhóm tội phạm ma túy hoạt động rất tinh vi.
Chúng thuê nhiều căn phòng trọ khác nhau.
Để phân ma túy, cất giấu.
Sau đó sử dụng xe ô tô đi thuê.
Hoặc xe taxi hoặc lực lượng shipper.
Để giao ma túy cho người sử dụng.
Gác lại niềm vui sum họp trong những ngày Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Nha Trang.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Nhóm tội phạm nguy hiểm này.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối ngày 18 tháng 2.
Nhiều tổ công tác của công an thành phố Nha Trang.
Đã tiến hành phá án, đồng loạt bắt giữ.
Bảy đối tượng trong nhóm.
Thu giữ tăng vật là hơn 760 gam ma túy các loại.
Do đó thì phải nói là lực lượng cảnh sát.
điều tra tội phạm ma túy công an thành phố nha trang
Cũng đã sẽ có chuyển hướng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ khác.
Để có thể đấu tranh triệt phá.
Thành công được cái nhóm tội phạm này.
Khu Trường Phúc, phường Vĩnh Phước.
Từng là tụ điểm ma túy phức tạp.
Nhức nhối của thành phố Nha Trang.
Lực lượng công an đã tập trung đồng bộ.
Các biện pháp nhằm chuyển hóa địa bàn phức tạp này.
Hàng trăm đối tượng nghiện được lập hồ sơ xử lý.
Nhiều đối tượng tội phạm ma túy.
Trong khu vực đã bị bắt giữ. Thực hiện kế hoạch chuyển hóa địa bàn khu vực lò 7.

Là một trung tâm du lịch lớn của cả nước.
Diễn biến tội phạm và tệ nạn ma túy.
Ở Khánh Hòa luôn ẩn chứa nhiều phức tạp.
Cũng bởi vậy, cuộc chiến đấu tranh.
Loại bỏ tội phạm ma túy và tệ nạn ma túy.
Của những chiến sĩ cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy ở Khánh Hòa.
Luôn đứng trước nhiều cam go thử thách.
Nhiệm vụ đặt ra đối với.
Mỗi cán bộ chiến sĩ rất nặng nề.
Khó khăn, thách thức là vậy.
Nhưng không làm chùn bước những con người.
Đã dấn thân vào mặt trận này. Đơn vị chủ động xây dựng kế hoạch để tham mưu cho ban giám đốc xây dựng kế hoạch, lập các kế hoạch đấu tranh với các tội phạm ma túy trên địa bàn.